Ban chỉ đạo phòng chống dịch tả lợn châu Phi tỉnh Đắk Nông đã họp khẩn bàn phương án khắc phục phòng chống lây lan dịch bệnh tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Trước đó ngày 13 tháng 5, các cơ quan chức năng phát hiện bà Nguyễn Thị Sen, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Glong vận chuyển 22 con lợn đã chết và 6 con lợn đã mổ thịt có biểu hiện thâm tím, bốc mùi hôi thối đến cơ sở giết mổ động vật của ông Nguyễn Hữu Triều tại tổ dân phố 3, phường Nghĩa Đức, thị xã Gia Nghĩa.
Cùng ngày, các cơ quan chức năng nhận được tin báo của người dân tại thị xã Gia Nghĩa có 9 xác lợn chết bỏ trong bao, bốc mùi hôi thối, vứt bừa bãi tại suối cạn và dọc tuyến đường tránh trên địa bàn.
Qua kiểm tra, kết quả hai mẫu bệnh phẩm xét nghiệm lợn chết tại Đắk Nông dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ số lợn nói trên, đồng thời tiến hành các biện pháp tiêu độc khử trùng.